Trong cái thời điểm cuối mùa khi mà có chương trình giảm giá thì khách hàng người ta cũng chú ý nhiều hơn. Giới kinh doanh bánh trung thu cho biết, nếu như những năm trước thường đến sát ngày các cửa hàng mới hạ giá.
Thì sở dĩ năm nay phải giảm giá sớm là do các cơ sở nhỏ không thể cạnh tranh với các thương hiệu lớn.
Nên đã chủ động áp dụng chính sách đại hạ giá để thu hút khách.
Trái lại, các đơn vị sản xuất bánh trung thu lớn có uy tín cho biết họ không có chủ trương giảm giá.
Bên cạnh đó, những năm gần đây, người tiêu dùng có xu hướng lựa chọn những chiếc bánh trung thu handmade thay thế.
Ngoài ra, các dòng bánh trung thu cao cấp làm từ các nguyên liệu đắt đỏ như tỏi đen, hạt chia, yến xào, đông trùng hạ thảo.
Cũng được người tiêu dùng đặc biệt quan tâm, vì vậy càng tạo lên áp lực về sự cạnh tranh trong thị trường bánh trung thu.